Theo dõi, phối hợp chặt chẽ của các bộ ngành. Theo báo cáo của Cục Quản lý Giá Bộ Tài chính, mặt bằng giá cả thị trường trong quý 1 năm 2019 biến động sát với các dự báo và kịch bản đã đưa ra từ đầu năm. Chỉ số giá tiêu dùng CPI trong quý 1 năm 2019 diễn biến đúng quy luật khi tăng nhẹ trong tháng 1 năm 2019 là 0,1% so với tháng trước.
Tăng cao trong tháng 2 0,8% và giảm trong tháng 3 khoảng 0,2.
CPI bình quân 3 tháng đầu năm 2019 ước tăng 2,63% so với cùng kỳ năm 2018 và là mức thấp nhất trong 3 năm liên tiếp gần đây.
Qua đó, Phó Thủ tướng Vương Đình Huệ khẳng định.
Chính phủ hoàn toàn có thể kiểm soát lạm phát của năm 2019 ở mức từ 3,3 đến 3,9.
Vượt yêu cầu của Quốc hội, trên tinh thần chủ động theo dõi, phối hợp chặt chẽ của các bộ, ngành.
Minh bạch và cung cấp thông tin kịp thời cho xã hội.
Sở Giao dịch Chứng khoán Hà Nội HNX cho biết qua 3 phiên thoái vốn và một phiên phát hành ra công chúng.
Tổng số cổ phần trúng giá đạt hơn 72 triệu cổ phần, tương ứng với tỷ lệ thành công đạt 85,4%.
Tổng số tiền thu được hơn 1.735 tỷ đồng.
Theo đó, ba phiên đấu giá thoái vốn và phiên đấu giá phát hành ra công chúng có tổng khối lượng chào bán.
Đạt hơn 83,9 triệu cổ phần, khối lượng đặt mua đạt hơn 73,2 triệu cổ phần, bằng 87,2% số cổ phần chào bán.
Tổng số cổ phần trúng giá của 4 phiên đạt hơn 72 triệu cổ phần, tương ứng với tỷ lệ thành công đạt 85.
Tổng số tiền thu được đạt hơn 1.735 tỷ đồng.
Với hai phiên đấu giá quyền mua để thoái vốn cổ phần, tổng khối lượng chào bán đạt hơn 5.
8 triệu quyền mua, khối lượng đặt mua đạt hơn 10,2 triệu quyền mua, gấp 1,75 lần số quyền mua chào bán.
Tổng số quyền mua trúng giá của hai phiên đạt hơn 5,8 triệu cổ phần, tương ứng với tỷ lệ thành công đạt 100%.
Tổng số tiền thu được đạt hơn 23,7 tỷ đồng.
Tổng cục Hải quan đang triển khai mở rộng hệ thống quản lý hải quan tự động tại cảng kho.
Bãi VASSCM trên phạm vi toàn quốc, góp phần rút ngắn thời gian thông quan hàng hóa.
Cho doanh nghiệp xuất nhập khẩu.
Cụ thể thì tính đến tháng 4 năm 2019, hệ thống quản lý hải quan tự động tại cảng đã được Tổng cục Hải quan triển khai.
Tại 29 trên 35 cục hải quan tỉnh, thành phố, trong đó có các địa bàn trọng điểm như Hà Nội.
Thành phố Hồ Chí Minh, Hải Phòng, Quảng Ninh, Bà Rịa Vũng Tàu, với sự tham gia của 359 doanh nghiệp kinh doanh.
Kho, bãi, cảng và kho ngoại quan. Đến nay, việc triển khai hệ thống quản lý hải quan tự động tại cảng.
Của ngành hải quan đã cho phép.
Bỏ hẳn được thủ tục xác nhận của hải quan giám sát tại cổng cảng, qua đó giảm thời gian thông quan, giải phóng hàng.
Theo Tổng cục Hải quan, 6 cục hải quan còn 7 cục hải quan tỉnh, thành phố chưa triển khai hệ thống quản lý hải quan tự động tại cảng.
Là những đơn vị được giao quản lý địa bàn có số lượng doanh nghiệp kho, bãi, cảng chiếm tỷ lệ nhỏ.
Trong tổng số các doanh nghiệp kho bãi cảng trong phạm vi toàn quốc chỉ chiếm 7%.
Cơ quan xếp hạng tín dụng Standard Poor's cho biết một Brexit vô trật tự sẽ ảnh hưởng xấu đến mức thu nhập.
Và triển vọng tăng trưởng của nền kinh tế cũng như tình hình tài chính của chính phủ Anh.
Cơ quan xếp hạng tín dụng Standard Poor's vừa nhắc lại một loạt các khó khăn thách thức kinh tế.
Mà Vương quốc Anh sẽ đối mặt nếu nước này rời Liên minh châu Âu EU hay còn gọi là Brexit mà không có một thỏa thuận.
Thậm chí cảnh báo có thể hạ xếp hạng tín dụng của nước này nếu kịch bản trên xảy ra.
S&P cũng cảnh báo rằng Brexit có thể hạn chế đáng kể khả năng của nước này trong việc tiếp cận các thị trường quan trọng ở châu Âu.
Nếu điều đó xảy ra, S&P cảnh báo sẽ xuất hiện áp lực giảm giá đối với nhà đất.
Trong khi khoản nợ công có thể sẽ tăng đáng kể và đồng bảng Anh sẽ trượt giá sâu hơn nữa.
Cơ quan xếp hạng tín dụng này cảnh báo một kịch bản như vậy có thể khiến họ hạ bậc xếp hạng tín dụng dài hạn.
Đang ở mức AA của nước Anh.
Chính phủ Campuchia đã công bố kế hoạch cải cách quy mô lớn nền kinh tế.
Với chiến lược 17 điểm nhằm kích thích tăng trưởng với mục tiêu tiết kiệm cho khu vực tư nhân của nước này.
Tới 400 triệu đô la Mỹ một năm.
Chiến lược trên bao gồm một loạt sáng kiến tiết kiệm cho các doanh nghiệp tư nhân.
Trong đó có cắt giảm chi phí liên quan tới vận tải, dịch vụ cảng và điện năng.
Cũng như cải cách hoạt động quản lý ngành đường sắt.
Ngoài ra, chiến lược này còn đề ra các kế hoạch cắt giảm số các ngày nghỉ lễ quốc gia.
Giới thiệu các khuyến khích về tài chính đối với ngành thuế và hải quan.
Xúc tiến và thực hiện sửa đổi luật đầu tư và luật các đặc khu kinh tế.
Lâu nay thì khu vực kinh tế tư nhân Campuchia đề nghị chính phủ nước này ban hành các cải cách nêu trên.
Nhằm giúp giảm chi phí sản xuất.
Theo đó, khẳng định nỗ lực cải cách quy mô nền kinh tế lần này sẽ góp phần làm cho khu vực tư nhân Campuchia.
Trở nên mạnh mẽ hơn, nhất là gia tăng thu nhập.
Thưa quý vị, năm 2019 là.
Năm nổi bật của các sàn thương mại điện tử khi cuộc chiến giữa các sàn ngày càng trở nên gay gắt hơn.
Đây cũng là năm xu hướng bán hàng đa kênh thể hiện rõ nét nhất.
Có tới 54% shop bán hàng trên tối thiểu 5 kênh khác nhau, đặc biệt các kênh chính như Facebook, cửa hàng.
Website và sự tăng trưởng và khởi sắc của các shop bán hàng trên sàn thương mại điện tử.
Theo các chuyên gia thương mại, năm 2018 là thời điểm vàng của thương mại điện tử Việt Nam.
Khi đa số người tiêu dùng đã trở.
Nên quen thuộc với lĩnh vực mua sắm trực tuyến.
Theo số liệu của Tổng cục Thống kê, Bộ Kế hoạch và Đầu tư, quy mô thị trường bán lẻ Việt Nam năm 2018 đạt 130 tỷ đô la Mỹ.
Trong đó thương mại điện tử chiếm khoảng 4 tỷ đô la, tương đương khoảng 3%.
Nhìn sang các nước khu vực, trong khi thương mại điện tử của Trung Quốc chiếm hơn 20% của tổng thị trường bán lẻ.
Indonesia là 5 6% thì con số này ở Việt Nam chỉ mới là 3%.
Điều này cho thấy tiềm năng của thị trường Việt Nam còn rất lớn và sẽ có những điểm.
Trong vòng 24 tháng tới, khi các dịch vụ vận chuyển, uy tín người bán và nhận biết của người dân về thương mại điện tử ngày càng được nâng cao.
Amazon, Alibaba hay là JD, các đơn vị đấy họ bắt đầu tập trung họ nhỏ hóa Việt Nam.
Và đấy chính là cái cơ hội để cho cái gọi là thương mại điện tử Việt Nam bùng phát.
Tuy nhiên cũng là cái nguy cơ, tức là các doanh nghiệp Việt Nam, các SME Việt Nam đã bị cạnh tranh rất lớn từ những đối tác hàng đầu nước ngoài.
Từ trước đến nay, thanh toán vẫn luôn là một bài toán gây đau đầu cho các doanh nghiệp thương mại điện tử tại Việt Nam.
Theo báo cáo của Google và Temasek, hiện chỉ có 25% số người tiêu dùng Việt Nam chọn thanh toán online khi mua hàng trực tuyến.
Còn lại 75% vẫn sử dụng hình thức trả tiền mặt khi nhận hàng.
Hình thức thanh toán bằng tiền mặt tuy mang lại cảm giác bảo đảm cho người mua.
Nhưng lại tồn tại nhiều nguy cơ cho các doanh nghiệp thương mại điện tử.
Việc ra đời ví điện tử liên kết với các ngân hàng phát triển kênh thanh toán điện tử đã tạo ra chuyển biến lớn.
Làm thay đổi thói quen mua sắm không dùng tiền mặt của người tiêu dùng trong thời gian qua.
Ngày xưa thì giao dịch online thì nó điều hành và nó được ảnh hưởng bởi luật dân sự, luật thương mại.
Nhưng mà nó không cụ thể rõ ràng cho các hoạt động thương mại điện tử.
Thì hiện nay với cái luật an ninh mạng và các nghị định nó rất là tốt.
Thứ hai là chính phủ cũng vừa mới có cái nghị định về cái việc là thanh toán online, đúng không ạ?
Với 30% thanh toán từ điện nước, từ các học phí cũng bằng online.
Rồi logistics, rồi đầu tư cho thương mại điện tử, đầu tư cho hạ tầng, đầu tư cho khởi nghiệp.
Chúng ta thấy là những cái chính sách đó là rất là tốt rồi.
Và thuận lợi vấn đề bây giờ chỉ là các doanh nghiệp có sẵn sàng lao vào đầu tư hay không thôi.
Chứ cũng không nên chờ, bởi vì cũng không bao giờ là đủ, đúng không ạ?
Không bao giờ là hết những cái chính sách để mà chúng ta chờ đợi được cả.
Một tín hiệu đáng mừng đối với tình hình thương mại điện tử ở Việt Nam.
Khi mà các hoạt động kinh doanh giao dịch trực tuyến với mô hình và công nghệ hiện đại.
Đã đang dần thay thế các hình thức mua bán truyền thống, các kiểu quản lý kinh doanh đã lỗi thời.
Chưa kể các doanh nghiệp thương mại điện tử hiện có sẽ tiếp tục có sự va chạm, cạnh tranh, cộng hưởng.
Và mang lại thêm nhiều giá trị lợi ích cho khách hàng.
Và không khó hiểu khi trong năm 2018, các công ty thương mại điện tử Việt Nam.
Liên tục được rót các khoản tiền khủng từ các quỹ đầu tư quốc tế.
Muốn xây dựng một cái thương hiệu trên trực tuyến nó rất là khó khăn.
Nhưng mà nếu như chúng ta làm bậy thì cái sự lan tỏa của mạng xã hội.
Cũng như là những cái sự tẩy chay của khách hàng khi chúng ta bán những sản phẩm như vậy.
Thì chúng ta không có đất để tổ.
Các doanh nghiệp thương mại điện tử sở hữu những giao dịch, những hoạt động được lưu lại trên hệ thống.
Là nguồn dữ liệu lớn cực kỳ vô giá.
Nếu như vận dụng được sẽ giúp họ thấu hiểu được về người dùng, khách hàng.
Để không ngừng nâng cao hiệu suất, trải nghiệm, những dữ liệu mang tính dự báo xu hướng.
Với số dân gần 100 triệu người, đa phần trong độ tuổi trẻ.
Việt Nam đang nằm trong nhóm thị trường bán lẻ hấp dẫn nhất thế giới.
Xếp thứ 6 trong chỉ số phát triển bán lẻ toàn cầu.
Tăng trưởng doanh thu bán lẻ trực tuyến của Việt Nam cũng đang duy trì ở mức 25.
Trong khoảng 3 đến 5 năm tới, cục diện kinh doanh thương mại điện tử sẽ thay đổi khá mạnh mẽ.
Về mọi mặt từ tiếp thị, thanh toán trực tuyến, vận chuyển.
Các kênh bán hàng online sẽ được chú trọng hơn.
Đồng thời tăng cường áp dụng các ứng dụng công nghệ tân tiến như chatbot.
Dữ liệu lớn, thực tế ảo để phục vụ kinh doanh hiệu quả.
Trong những năm gần đây, cùng với sự phát triển của sản xuất.
Hoạt động thương mại thế giới thể hiện ở các nhu cầu giao thương.
Loại hình sản phẩm dịch vụ, nguyên tắc chuẩn mực giao dịch cũng có sự phát triển ngày càng cao.
Minh bạch, toàn diện, hướng đến sự phát triển bền vững.
Năm 2018, kim ngạch xuất khẩu hàng hóa ước đạt 244,72 tỷ đô la Mỹ, tăng 13,8% so với năm 2017.
Có thể đánh giá năm 2018 là năm thành công.
Với chỉ số xuất khẩu và cán cân thương mại khi tăng trưởng xuất khẩu đạt tốt với 13.
Cao hơn chỉ tiêu đặt ra từ đầu năm.
Quy mô xuất khẩu tăng mạnh, cả nước có khoảng 26 mặt hàng xuất khẩu đạt trên 1 tỷ đô la Mỹ.
8 mặt hàng đạt trên 5 tỷ đô la Mỹ và 5 mặt hàng trên 10 tỷ đô la Mỹ.
Khối doanh nghiệp 100% vốn trong nước tiếp tục có tốc độ tăng trưởng xuất khẩu tốt.
Đạt 69,2 tỷ đô la Mỹ, tăng 15,9.
Nếu các năm trước, tăng trưởng xuất khẩu của khối này thường xuyên đạt thấp hơn.
Khối doanh nghiệp có vốn đầu tư nước ngoài FDI thì năm 2018 đã đảo chiều, đạt cao hơn.
Cùng với đó thì công tác phát triển thị trường đạt kết quả tốt.
Ngoại trừ Chile, kim ngạch xuất khẩu sang các thị trường có hiệp định thương mại đều tăng như ASEAN tăng 15%.
Trung Quốc 30%, Australia tăng 24%.
Với CPTPP, chúng ta có rất nhiều những cơ hội để phát triển.
Và tôi tin rằng năm nay cũng như là những năm sau, Việt Nam sẽ được hưởng rất nhiều những cái.
Lợi từ CPTPP. Tuy nhiên, chúng ta được cái cơ hội đó bao nhiêu nó tùy thuộc vào cái vấn đề không.
Những là chính phủ và tất cả các thành phần kinh tế, trong đó cái vai trò của các doanh nghiệp rất là.
Quan trọng trong cái vấn đề mà thấu hiểu CPTPP, những cái quy định của CPTPP và chúng ta đang.
Chuẩn bị thế nào để mà đáp ứng được những cái quy định của CPTPP.
CPTPP mang đến cho Việt Nam cơ hội kết nối tốt nhất, động lực để cải cách thể chế mạnh mẽ.
Thu hút đầu tư và xuất khẩu. Việc thay đổi tư duy quản lý và kinh doanh của doanh nghiệp.
Tăng cường sự chủ động sẽ giúp doanh nghiệp phát triển. Đồng thời thì CPTPP sẽ giúp xóa các rào cản.
Tham gia vào chuỗi cung ứng toàn cầu, tạo ra sự dịch chuyển chuỗi cung ứng, giúp nâng tầm kinh tế.
Của Việt Nam. CPTPP cũng sẽ giúp tăng sức hấp dẫn đầu tư của Việt Nam bởi các doanh nghiệp FDI sẽ.
Tận dụng cơ hội CPTPP.
PPP tại Việt Nam đầu tư, tập trung sản xuất các mặt hàng xuất khẩu để tận dụng.
Thị trường CPTPP. Qua đó cũng giúp nâng cao trình độ và năng lực cạnh tranh của hàng Việt. Các doanh
Nghiệp xuất khẩu và nhập khẩu trong nội bộ khối CPTPP không phải chịu các khoản thuế xuất nhập khẩu.
Sẽ tạo ra sự dịch chuyển chuỗi cung ứng toàn cầu, giúp doanh nghiệp Việt Nam có điều kiện tham gia.
Để mà doanh nghiệp có thể có được cái bước chuẩn bị kỹ càng thành công hơn thì rất cần cái sự hỗ trợ từ các.
Cơ quan quản lý bằng việc hướng dẫn những cái quy định trong cái việc thực hiện này và phòng thương mại.
Công nghiệp Việt Nam chúng tôi cũng sẽ cùng với các cơ quan chức năng của Việt Nam, EuroCham và các.
Đối tác khác có các cái chương trình tập huấn, đào tạo, bồi dưỡng cán bộ quản lý và người lao động trong doanh.
Tham gia các FTA thế hệ mới trong đó có CPTPP cũng khiến Việt Nam chịu thêm nhiều áp lực.
Trong đó có sự gia tăng sức ép cạnh tranh và thu hẹp thị trường ngay trên sân nhà. Sức ép bảo đảm các
Yêu cầu về xuất xứ nội khối và bảo vệ quyền sở hữu trí tuệ, sức ép về giảm mức thuế, dịch chuyển và.
Xói mòn cơ sở thuế. Ngoài ra còn phải chịu sức ép vượt hàng rào kỹ thuật, hệ thống vệ sinh và kiểm.
Dịch thực vật khắt khe, gây tốn kém thời gian và tiền của, cùng với nguy cơ hàng hóa bị trả về nếu.
Không đáp ứng được từ các thị trường thành viên. Trong khi bản thân nhiều cơ quan chức năng Việt Nam.
Lúng túng và bị động việc sử dụng các công cụ cần thiết xây dựng và bảo vệ thị trường trong nước.
Chương trình Tài chính Ngân hàng tuần này của Truyền hình Nhân dân xin dừng lại tại đây.
Chúng tôi rất mong nhận được sự quan tâm đóng góp của quý vị và các bạn. Mọi thông tin xin gửi về.
Chương trình Tài chính Ngân hàng, phòng phóng sự phim tài liệu, Trung tâm Truyền hình Nhân dân, số 70.
Hàng Trống, quận Hoàn Kiếm, Hà Nội. Xin trân trọng cảm ơn.